Ngày 4 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Cầm Bá Xuân, nguyên là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Thường Xuân.
Hiện là Phó Chủ tịch Hội Nông dân tỉnh về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra năm 2014, với vai trò là Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thường Xuân.
Ông Xuân đã chỉ đạo nhiều quy hoạch, ký quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm hai nghìn ba mươi.
Kế hoạch sử dụng đất kỳ đầu của xã Ngọc Phục, ký quyết định cho phép chuyển mục đích sử dụng đất 5.000 m hai.
Từ đất rừng sang đất ở nông thôn, ký phê duyệt giá đất để chuyển mục đích sử dụng đất thấp hơn giá quy định xây dựng.
Cơ sở chế biến lâm sản trái quy định của pháp luật về quản lý đất đai, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Liên quan đến vụ án này, ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam ông Lê Văn Khánh, nguyên là trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường.
Kiêm giám đốc văn phòng đăng ký đất đai huyện Thường Xuân về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 1,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vào chiều qua, phiên tòa xét xử đại án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Tiếp tục tập trung làm rõ việc tiêu thụ xăng lậu của Phan Thanh Hữu cho bị cáo Trần Thị Thanh Vân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vân Trúc.
Cụ thể theo cáo trạng vào năm 2006, Vân cùng với Lê Thanh Tú là chồng của Vân thành lập công ty.
Kinh doanh xăng dầu ở Bình Dương, sau đó lập thêm 7 chi nhánh xăng dầu ở Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Cuối năm 2019, Hữu đến gặp vợ chồng Vân đặt vấn đề bán xăng nhập lậu với mức giá thấp hơn giá thị trường.
Là 3.000 đồng một lít.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Vân cùng với Tú đến Long An và Vĩnh Long mua 48 chuyến xăng.
Của Phan Thanh Hữu với tổng cộng hơn 36,5 triệu lít, trị giá 467,4 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 18 tỷ đồng.
Cũng tại phiên tòa, Vân khai khi biết Hữu bị bắt đã chỉ đạo cho Nguyễn Thị Ngọc Diễm là nhân viên công ty.
Vân Trúc tiêu hủy toàn bộ phiếu chi, sổ sách, chứng từ có liên quan tới việc mua bán xăng lậu.
Sau đó Diễm nhờ chồng.
Đốt hết các chứng từ có liên quan nhằm che giấu hành vi mua bán xăng lậu.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô giao dịch hơn 6.000 tỷ đồng.
Vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị và các cục nghiệp vụ.
Của Bộ Công an triệt xóa thành công.
Mươi đối tượng đã bị khởi tố.
Cầm đầu đường dây cá độ này là Trần Quang Nam, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Nam khai nhận đã cấu kết với các đối tượng ở Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị tổ chức đường dây này.
Từ năm 2020 đến nay.
Ước tính số điểm đánh bạc hàng tháng là 5.000 điểm, tương đương với số tiền giao dịch hàng trăm tỷ đồng.
Thống kê bước đầu, số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây tính tới thời điểm bị phát hiện là khoảng
tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cà mau vừa khởi tố vụ án và bắt tạm giam đối với đinh thị thu hiển
Trú tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số tiền bị chiếm đoạt trong vụ án này là khoảng 13 tỷ đồng.
Cụ thể, theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 12 năm 2022.
Lợi dụng danh nghĩa là chuyên viên tác nghiệp tín dụng của một ngân hàng thương mại cổ phần chi nhánh tại Cà Mau.
Có mối quan hệ quen biết với nhiều người, Hiền nảy sinh ý định vay tiền của đồng nghiệp với lý do để đáo hạn ngân hàng.
Sau khi có tiền, Hiền mang đi trả nợ cho những người đã vay trước đó.
Đến tháng 1 năm 2022, Hiền không còn duy trì việc trả gốc và lãi và chiếm đoạt số tiền đã vay khoảng 13 tỷ 200 triệu đồng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khám xét nơi ở của Hiền để thu thập thêm các tài liệu chứng cứ có liên quan.
sáng ngày bốn tháng mười một
Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức hội thao nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của lực lượng dân phòng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Và diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, huy động nhiều lực lượng, phương tiện tại trung cư Vinaconex Xuân Mai thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Hội thao lần này của thành phố có sự góp mặt của lực lượng dân phòng 9 xã phường và một đội tuyển thuộc trung cư Vinaconex Xuân Mai.
Mỗi đơn vị có hai đội tham gia thi đấu hai môn gia đình chữa cháy và chạy tiếp sức 3 x 100 m cứu người, cứu tài sản và chữa cháy.
Cũng trong buổi sáng, Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Yên tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, huy động nhiều lực lượng, phương tiện tại chung cư Vinaconex Xuân Mai.
Thông qua buổi diễn tập, cán bộ, nhân viên và người dân được trang bị thêm nhiều kiến thức, kỹ năng cơ bản trong xử lý tình huống cháy nổ xảy ra tại điểm tập trung đông người, công trình cao tầng.
Đồng thời phát huy hiệu quả phương châm bốn tại chỗ, nâng cao năng lực điều hành chỉ huy, tăng cường công tác thường trực, sẵn sàng ứng phó xử lý sự cố của lực lượng tại chỗ.
Thưa quý vị, phiên tòa giả định, một cách làm sáng tạo đã mang lại hiệu quả trong công tác tuyên truyền, giáo dục.
Pháp luật ở lứa tuổi thanh thiếu niên. Phiên tòa giả định gắn với các vụ việc, tình huống pháp lý cụ thể, góp phần đa dạng hóa hình thức tuyên truyền và tạo tính răn đe đến nhiều đối tượng.
Mô hình này đã và đang được nhân rộng tại các quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đây là một phiên tòa giả định với chủ đề bạo lực học đường được chi đoàn công an quận Thanh Khê, Viện Kiểm sát Nhân dân tổ chức với sự tham gia của hơn 500 học sinh, đoàn viên.
Nội dung phiên tòa giả định gắn với thực tế một số vụ án có liên quan đến người chưa thành niên phạm tội, bị cáo là học sinh tại trường trung học phổ thông.
Do mâu thuẫn, hai nhóm học sinh đã sử dụng hung khí để giải quyết.
Với hành vi này, hai bị cáo bị truy tố trách nhiệm hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Phát biểu kết tội của Viện Kiểm sát, hội đồng xét xử tại phiên tòa đã giúp các em học sinh hiểu rõ hơn về hành vi của mình.
Bạo lực học đường đang xảy ra rất nhiều tại giới trẻ hiện nay.
Thì các bạn giới trẻ không nhận thức được khi là mình đã bị lấn sân vi phạm vào cái con đường bạo lực học đường này.
Chỉ có khi là các bạn phải vào các tòa xét giả định như thế này thì các bạn mới nhận biết được là mình đã vi phạm, mình đã sai lầm.
Để các bạn có thể là tránh được những cái hậu quả, những cái rủi ro mà lỡ các bạn một mai các bạn bị va phải.
Vào cái bạo lực học đường này.
Hiện nay tỷ lệ độ tuổi thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đang có chiều hướng gia tăng.
Không chỉ liên quan đến bạo lực học đường mà còn nhiều hành vi khác như gây rối an ninh trật tự, tụ tập hỗn chiến, đua xe trái phép.
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố 10 vụ, bắt giữ hơn 60 bị can và xử lý hàng trăm đối tượng liên quan đến lứa tuổi này.
Nguyên nhân một phần là do các em chưa nhận thức được hết hành vi của mình dẫn đến vi phạm pháp luật.
Ban đã tổ chức.
Là sử dụng những tình tiết có thật trong những vụ án hình sự trên thực tế và diễn ra hết sức phổ biến trên địa bàn quận Thanh Khê để tiến hành phiên tòa giả định.
Do đó là định hướng và lồng ghép những cái kiến thức vào cho các bạn học sinh, đoàn viên thanh niên để các bạn có sự nhận thức hiểu biết về pháp luật cũng như là phòng tránh, phòng ngừa việc vi phạm tội phạm pháp luật.
Phiên tòa gia đình tạo cái chuyển biến về tâm lý, về nhận thức để cho các em không vi phạm.
Có những cái hành vi bạo lực học đường nữa.
Thì từ đó thì sẽ giảm cái tỷ lệ vi phạm pháp luật ở trong nhóm thanh thiếu niên.
Cụ thể hóa quy định, điều khoản của luật một cách rõ ràng, dễ hiểu.
Mô hình phiên tòa giả định nhận được sự quan tâm của lứa tuổi thanh thiếu niên.
Công tác tuyên truyền giáo dục vì thế được nâng cao, góp phần kiềm hãm tội phạm.
Ngày 4 tháng 11, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên cho biết trường hợp người dân có yếu tố dịch tễ.
Từ Nam Phi trở về tỉnh Đắk Lắk đã có kết quả xét nghiệm real time PCR âm tính với virus gây bệnh đậu mùa khỉ.
Trước đó vào ngày 2 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk ghi nhận trường hợp ở thị trấn Quảng Phú.
Huyện Cư Mờ Ga trở về từ Nam Phi có biểu hiện đau mỏi các khớp và xuất hiện nhiều mụn đỏ ở bụng và lưng.
Bệnh nhân đã thực hiện khai báo y tế và tự cách ly tại nhà.
Ngành y tế đã nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống bệnh.
Điều tra xác minh trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, đồng thời lấy mẫu gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên làm xét nghiệm.
Liên quan tới vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra.
Tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố ông Nguyễn Tín Trung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Và Nguyễn Phước Ngọc, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Địa ốc Sài Gòn cùng với 4 bị can khác.
Can là Nguyễn Tín Trung và Nguyễn Phước Ngọc cũng sẽ bị bắt tạm giam 4 tháng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án xảy ra tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn.
Những sai phạm tại đây được xác định là có liên quan tới việc chuyển nhượng hai mặt bằng.
Tại đường Lý Thường Kiệt, phường 1 và phường 15, quận 11, tp Hcm, gây thiệt hại cho nhà nước 94 tỷ đồng.
Là công chức địa chính xã, Nguyễn Như Nhân trú tại Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã dùng các thủ đoạn gian dối để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhân vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Nam khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam.
Cụ thể, lợi dụng vị trí công tác, Nhân đã đưa ra thông tin gian dối về khả năng làm các thủ tục.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tách thửa, làm thủ tục giao đất để người dân tin tưởng.
Giao tiền và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi chiếm đoạt.
Đến nay đã có hơn 340 người dân bị sập bẫy của Nhân.
Trong đó có hai trường hợp được xác định bị Nhân lừa đảo chiếm đoạt gần 7,8 tỷ đồng.
Khám xét nơi làm việc và nơi ở của đối tượng.
Cơ quan công an đã tạm giữ 466 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài liệu có liên quan.
Thưa quý vị, hiện tượng nhiều cửa hàng xăng dầu bán nhỏ giọt diễn ra ở nhiều tỉnh thành miền Nam.
Và lan ra cả phía Bắc, đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội, khiến cho dư luận bức xúc.
Vâng, anh Kiên thân mến, cảnh xếp hàng dài để có thể chờ mua xăng.
Thậm chí là nhiều người còn phải đi vài cây xăng mới có thể đổ đầy bình đang trở thành hiện tượng bất thường.
Bởi kể cả khi nguồn cung thế giới lên cao, giá tăng, xăng dầu khan hiếm cũng không có hiện tượng như vậy.
Đây là cây xăng ngay trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên tại đây chỉ còn các trạm bơm dầu là còn hoạt động.
Người dân ùn ùn kéo vào nhưng chỉ nhận được cái lắc tay của nhân viên.
Người ta đổ bao nhiêu xăng cho mình một lần đấy?
30 ngàn.
Mình muốn đổi nhiều hơn có được không?
Dạ không ạ.
Tính đến 12 giờ ngày 1 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có 108 cửa hàng thiếu xăng trên tổng số 550 cửa hàng trên địa bàn.
Còn tại Hà Nội, cục bộ một số nơi cũng xuất hiện tình trạng tương tự.
Giải trình xung quanh ý kiến đại biểu Quốc hội liên quan tới nguồn cung xăng dầu đứt gãy.
Người đứng đầu Bộ Công Thương lý giải.
Thương nhân phân phối đã ký hợp đồng mua hàng của nhiều doanh nghiệp đầu mối.
Nhưng việc mua hàng thường xuyên thì lại không thực hiện.
Vì thế doanh nghiệp đầu mối không thể chủ động nguồn hàng trong kỳ cho hệ thống của mình.
Khi khan hàng, các thương nhân phân phối quay lại mua hàng để phân phối cho hệ thống bán lẻ của mình.
Đương nhiên sẽ không còn cơ hội.
Và vì thế làm cho sự đứt gãy ở một số nơi.
Có thể lý giải thiếu cục bộ đứt gãy vừa rồi là do chiết khấu điều chỉnh chi phí kinh doanh xăng dầu chưa kịp thời.
Tuy nhiên, đây là bề nổi.
Còn bản chất là cơ chế điều hành xăng dầu phải thay đổi.
Và thuộc về trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước, nhất là Bộ Công Thương.
Và xin mời quý vị hãy cùng lắng nghe những phân tích của chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong ngay sau đây.
Thưa chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong ạ.
Bộ Công Thương nhiều lần đã khẳng định xăng dầu hoàn toàn không thiếu.
Thậm chí là dồi dào và cung cấp đủ cho cả tháng 11 năm hai nghìn hai mươi.
Thế nhưng hiện tượng khan hiếm xăng dầu hay là đứt gãy nguồn cung vẫn liên tục diễn ra.
Ông đánh giá sao về tình trạng này?
Theo báo cáo chính thức của Bộ Công Thương.
Hiện nay chúng ta đang có tổng cộng xấp xỉ khoảng 3 triệu mét khối xăng dầu đủ dự trữ để dùng cho hết tháng 11.
Nghĩa là còn vượt cả cái thời hạn dự trữ 20 ngày theo quy định hiện hành.
Cho nên có thể nói về mặt tổng thể cả nước là không thiếu xăng dầu.
Cho cái hiện tượng thiếu xăng dầu hiện nay là một hiện tượng cục bộ.
Và nó cũng không phổ biến ở các địa phương.
Chỉ ở tập trung một số địa phương cũng như tập trung vào một số đầu mối với các đại lý của họ mà thôi.
Thứ ba, đây là một hiện tượng không bình thường.
Nó đi ngược với cái xu hướng chung của thế giới cũng như là với cái khả năng cung ứng của chúng ta.
Và cuối cùng đây rõ ràng là cả lý do khách quan và chủ quan.
Khách quan là thế giới nó biến động phức tạp.
Chủ quan là do cái cơ sở quản lý đó nó có vấn đề.
Và đặc biệt là cái năng lực cũng như trách nhiệm của doanh nghiệp đầu mối và bán lẻ là đang có bất cập.
Trong công điện gửi các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố vừa ban hành trong ngày 1 tháng 11.
Thì Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu.
Là đảm bảo nguồn cung xăng dầu phục vụ sản xuất, đời sống nhân dân trong mọi tình huống.
Vậy theo ông cần để đề cao hơn nữa trách nhiệm của từng bộ ngành, đặc biệt là Bộ Công Thương như thế nào?
Thực ra nếu nói về trách nhiệm thì trách nhiệm nặng nhất và bao quát nhất, toàn diện nhất thì vẫn là Bộ Công Thương.
Bởi vì họ phụ trách toàn bộ các hoạt động.
Từ là sản xuất cho tới nhập khẩu, cho đến lưu thông, phân phối, quản lý thị trường, quản lý chất lượng.
Vân vân. Theo Bộ Tài chính hiện nay thì là trong một cái nhóm liên ngành, liên bộ để mà quản lý về giá cả.
Và các bộ khác, ví dụ công an, các địa phương vận tải thì phối kết hợp theo chức năng.
Thế thì rõ ràng là Bộ Công Thương là quan trọng nhất.
Nhưng mà lại có một điểm mấu chốt cũng rất quan trọng, đó là vấn đề giá cả.
Thì phải có ý kiến Bộ Tài chính.
Thế thì một trong những lý do mà gây ra cái tình trạng chậm trễ vừa rồi đó.
Là khi mà quyết định về giá cả, giá cơ sở để mà có sự điều chỉnh.
Thì Bộ Tài chính cũng như là theo chỉ đạo chung của chính phủ đó.
Đã trì hoãn một nhịp điều chỉnh giá cơ sở.
Khiến cho là cái chi phí gọi là lưu thông đấy là nó trở nên đắt đỏ hơn.
Do đó là các doanh nghiệp mối họ bị lỗ và đại lý thì họ không được chia sẻ những cái định mức về chiết khấu.
Do đó là nó tạo ra một cái động cơ có nghĩa là trì hoãn, giảm thiểu.
Cái tình trạng mà nhập bán do càng bán càng bán thì nó càng bị lỗ.
Dạ vâng, có thể nói xăng dầu là mặt hàng chiến lược quan trọng.
Tác động trực tiếp đến ổn định kinh tế vĩ mô và sản xuất.
Sinh hoạt của doanh nghiệp cũng như người dân.
Và để chấm dứt tình trạng này, theo ông chúng ta cần phải thay đổi cơ chế quản lý điều hành xăng dầu ra sao?
Cơ chế tốt nhất là không có cơ chế điều hành theo kiểu nhà nước.
Mà là để thị trường tự do cạnh tranh va đập như là các nước phát triển.
Thì lúc đó là thị trường sẽ có tiếng nói cuối cùng.
Không cần phải dự trữ bao nhiêu ngày, không cần quyết định giá cả bao nhiêu.
Mà là người tiêu dùng sẽ quyết định, cạnh tranh thị trường sẽ quyết định.
Đây là mức gọi là cạnh tranh hoàn hảo lý tưởng.
Tuy nhiên trong bối cảnh hiện nay thì rõ ràng chúng ta cũng chưa đạt được ngay cái cơ chế lý tưởng đó.
Thế thì rõ ràng là cũng cần phải có những sự điều chỉnh.
Sự điều chỉnh trước hết đó là vấn đề về phải tính đúng tính đủ các cái chi phí.
Để nó đảm bảo là các doanh nghiệp thực hiện rất nghiêm túc tất cả quy định.
Nhưng họ không bị lộ oan.
Bởi vì là họ đã thực hiện đúng rồi mà bị lỗ oan thì đây là do cơ chế nhà nước.
Cái thứ hai nữa là các cơ quan chức năng là phải phối hợp cách nhịp nhàng hơn.
khi chấp hành chỉ đạo chung của chính phủ thì cũng phải được quán triệt kỹ
Và quán triệt tới doanh nghiệp, tới người dân để nó tạo ra một sự đồng thuận.
Đây cũng là một cơ chế rất quan trọng.
Và cái thứ ba nữa là khi mà thực hiện cái việc mà kiểm định các cái chi phí cơ sở đó.
Thì tất cả các doanh nghiệp đầu mối phải có trách nhiệm cung cấp lên.
Bởi vì theo được biết là có lẽ thời điểm này cũng chưa phải tất cả các doanh nghiệp đầu mối.
Họ đưa cái chi phí lên để mà từ đó tính được cái giá cơ sở một cách nó gọi là mới.
Thế do đó là cũng một phần có lỗi của các doanh nghiệp và do đó là cần phải có một cái sự cộng hưởng.
Và cuối cùng quan trọng nhất chúng tôi cho rằng là nhà nước.
Nên tập trung vào quản lý nhà nước bằng thuế, bằng các chính sách cạnh tranh.
Và bằng cái gọi là quỹ dự trữ xăng dầu quốc gia.
Khi cần thì mua vào, khi cần thì bán ra để điều phối thị trường thông qua các cái lượng cung cầu vật chất.
Dẫn tới sự cạnh tranh quyết liệt giữa các doanh nghiệp vận tải khi cung vượt cầu.
Và không chỉ chạy lòng vòng dừng ngay cổng để đua xe trên các tuyến.
Quốc lộ để bắt khách gây mất trật tự an toàn giao thông.
Nhiều vụ ẩu đả đánh nhau kiểu xã hội đen tranh giành khách giữa các nhà xe cũng đã diễn ra.
Trong đó thì hình ảnh mà nhiều người đi đường ám ảnh và sợ hãi đó là những chiếc xe khách.
Cùng với các nhà xe đã chạy trên đường cao tốc, đường quốc lộ.
Cố tình lạng lách chèn ép nhau để tranh giành khách.
Và có lẽ bản án nghiêm khắc đối với những hành vi vi phạm chính là hồi chuông cảnh tỉnh cho những ai.
Còn tâm lý tham gia giao thông theo kiểu coi thường pháp luật.
Coi thường sự an toàn của hành khách và những người tham gia giao thông khác.
Tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Đây là hình ảnh được camera hành trình của người tham gia giao thông ghi lại.
Hai xe khách mang biển kiểm soát tỉnh Thái Bình và tỉnh Nam Định di chuyển trên tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Có hành vi lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai xe này đã nhiều lần tìm cách vượt lên nhau.
Gây nguy hiểm cho các ô tô khác đi cùng chiều di chuyển trên đường này.
Và đây là các đối tượng gồm chủ phương tiện và tài xế trực tiếp điều khiển phương tiện trong đoạn clip trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm và cũng đã nhận thức về những việc làm của mình. Xác định.
Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong đó có hai tài xế và một chủ xe có hành vi xúi giục lái xe thực hiện hành vi chèn ép, đánh võng, bị khởi tố theo khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự.
Hình phạt cao nhất với tội danh này lên đến 7 năm tù.
Đối với cái vụ việc mà hai xe khách chèn ép nhau trên đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Trong thời gian vừa qua mà công an thành phố Thái Nguyên đã thụ lý điều tra.
Thì quá trình điều tra giải quyết thì thấy cái tính chất mức độ rất là nghiêm trọng.
Thứ nhất là cái hành vi chèn ép nhau trên đường cao tốc. Đây là cái đoạn đường mà phương tiện giao thông tham gia rất là đông.
Tốc độ đi trên đường là cao, dẫn đến là gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Thứ hai là đe dọa rất lớn đến cái tính mạng sức khỏe của người tham gia giao thông và các hành khách lái xe của chính hai xe đó.
Đồng thời là cũng ảnh hưởng rất xấu đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Căn cứ vào tính chất mức độ thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các bị can.
Như vậy, những bản án nghiêm khắc xử lý hành vi vi phạm của các đối tượng trong việc tranh giành khách chèn ép xe trên cao tốc chính là bài học đắt giá có tính răn đe chung đối với hoạt động vận tải.

Ép nhau trên các tuyến với mục đích chính là chèn ép để mà tranh giành lượng khách, cái số lượng khách ở trên các tuyến.
Và chúng tôi thì cũng xác định là cũng nắm bắt được cái tình hình này và cũng đã tham mưu cho giám đốc chỉ đạo các lực lượng cơ quan chức năng.
Đặc biệt là lực lượng công an, trong đó nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, kiểm tra tuần tra kiểm soát ngay từ các cái cửa bến và trên các tuyến.
Bên cạnh đó thì nếu như ở mức độ các cái vi phạm.
Hành vi này ở mức độ về mặt tố tụng hình sự thì cũng sẽ xem xét đưa ra xét xử về mặt tố tụng hình sự để đảm bảo cái việc mà giáo dục răn đe trong xã hội.
Rõ ràng, các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông giờ đây đều được chính những người tham gia giao thông ghi lại và đó là cơ sở để lực lượng chức năng tiến hành xử lý.
Ngoài ra, tất cả những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông sẽ không chỉ dừng lại ở mức độ xử phạt hành chính thông thường.
Trong quá trình xác minh làm rõ, nếu lực lượng công an có đủ căn cứ.
Tiến hành khởi tố xử lý hình sự đối với tất cả những người có liên quan.